Sau cơn bão số 3 xảy ra vào gần cuối tháng 7 vừa qua, huyện Văn Chấn là địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất của tỉnh Yên Bái.
Với tinh thần tương thân tương ái, đùm bọc, giúp đỡ nhau trong hoạn nạn, các tổ chức đoàn thể đã tham gia chia sẻ, cùng chung tay để giúp bà con nơi đây sớm ổn định, gây dựng lại cuộc sống mới trên vùng đất lũ.
Giống như nhiều gia đình khác sống bên cạnh khe suối Bản Tủ, toàn bộ nhà cửa của ông Lò Văn Muồn đã bị cuốn trôi theo dòng nước dữ khi lũ quét ập về.
Giờ đây, người đàn ông đầu hai thứ tóc này đang nhặt nhạnh những gì còn sót lại để có thể dựng lại ngôi nhà mới với mong muốn gia đình sớm được đoàn tụ và ổn định cuộc sống.
Dân vùng lũ bớt khó khăn, các lực lượng vũ trang, tổ chức đoàn thể và cá nhân trong huyện Văn Chấn.
Đã đóng góp ngày công lao động, tham gia vệ sinh môi trường, thu dọn nhà cửa, cải tạo đất, trồng cây lương thực giúp người dân.
Với cái tinh thần là tất cả vì nhân dân, để giúp nhân dân ổn định được cuộc sống.
Thì cái Đảng ủy chỉ huy ban chỉ huy quân sự huyện Văn Chấn chúng tôi thì chúng tôi đã làm tốt cái công tác tham mưu là cử các lực lượng.
Với quân số cao nhất của toàn bộ cái lực lượng dân quân của các xã thị trấn.
Là hàng ngày là tham gia giúp các xã bị thiệt hại để khắc phục cái sau để bão, sau lũ để cho nhân dân ổn định cuộc sống.
Còn bộn bề ngổn ngang khó khăn với người dân nơi đây, nhưng tinh thần tương trợ, đùm bọc nhau trong hoạn nạn.
Đang và sẽ giúp bà con sớm khắc phục được những mất mát, đau thương để từ đó đứng lên gây dựng lại cuộc sống mới trên vùng đất lũ.